chân thành cảm ơn bà đã nhận lời đến tham dự chương trình
ngay bây giờ thì chúng ta sẽ bắt đầu cuộc trò chuyện